Thạch Chiên và Thạch Trung Rơn. Thông tin ban đầu vào đêm ngày 10 tháng 4, một thanh niên tên là Thành chưa rõ họ tên đầy đủ hiện đã bỏ trốn.
Cùng với một số người bạn đi hát karaoke tại phường Thạnh Phước, thị xã Tân Uyên.
Lúc ra về, Thành đã thấy nhóm thanh niên khác nhìn mình nên đuổi theo nhóm thanh niên kia để nói chuyện.
Vì cho rằng họ đã chửi mình.
Cả hai nhóm này xảy ra hỗn chiến khiến hai thanh niên trong nhóm đối phương tử vong.
Người bạn đi cùng với nhóm của Thành tên là Quyền bị thương nặng, hai người khác cũng đã bị thương.
Công an đã khám nghiệm hiện trường và đang truy bắt những người bỏ trốn.
Chỉ vòng 5 tiếng đồng hồ từ 22 h 30 phút ngày 10 tháng 4 đến 2 h 30 phút ngày 11 tháng 4.
Đội cảnh sát trật tự kết hợp với đội cảnh sát phản ứng nhanh 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã ngăn chặn bắt giữ 3 vụ đua xe trái phép trên hai tuyến quốc lộ.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày mười tháng 4, tại quốc lộ 53 có khoảng 30 xe.
Và 40.
Thanh niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tiếp đến lúc 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4 cũng trên tuyến quốc lộ 53 thuộc đoạn từ ngã ba Long Hiệp.
Đến thị trấn Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long có khoảng 50 xe và 65 thanh niên tụ tập.
Hò hét, rú ga, cổ vũ đua xe và đua xe trái phép.
Ngay sau đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4, tại tuyến quốc lộ 1 từ cổng khu công nghiệp Hòa Phú.
huyện Long Hồ đến đường cầu Chừa thuộc phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Cũng có hơn 70 xe và 90 thanh niên tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cả ba vụ việc đều được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn, tạm giữ 28 xe và 37 thanh niên để xác minh xử lý.
Công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa tiến hành bàn giao đối tượng Hồ Ngọc Hưng.
tuổi, ngụ tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho công an thành phố Đồng Xoài.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 4, chị Đào Thị Ngọc Huyền, công nhân khu công nghiệp Đồng Xoài 2.
Đang điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến quốc lộ 14 trước cổng khu công nghiệp Đồng Xoài 2, phường Tiến Thành.
Thì bất ngờ bị Hồ Ngọc Hưng điều khiển xe máy đi từ phía sau vượt lên, giật chiếc điện thoại Oppo trong túi quần của chị Huyền.
Nghe thấy tiếng chi hô cướp, đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tiến Thành.
Đang đi tuần tra gần khu vực trên.
Liền lập tức đuổi theo, nhanh chóng khống chế được Hưng, đưa về trụ sở công an.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong khi đó thì tại thành phố Đà Nẵng, trên địa bàn quận Liên Chiểu cũng đã xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Từ chỗ lén lút tìm người dân sơ hở cho đến việc manh động liều lĩnh thực hiện hành vi cướp giật ngay giữa chốn đông người.
Tình hình về loại tội phạm này đã và đang đặt ra nhiều.
Thách thức đối với lực lượng công an, đòi hỏi phải sự nỗ lực hơn nữa để có thể kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Đối tượng Ngô Tôn Trì, 35 tuổi, trú tại xã Hồng Vân, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp và di lý từ Huế về Đà Nẵng để làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Sáng ngày 7 tháng 4, Trì đến khu công nghiệp Hòa Khánh với ý định xin việc.
Nhưng lại lợi dụng sự sơ hở của một nhân viên bảo vệ để giật mất một điện thoại iPhone.
Rồi tẩu thoát về quê. Sau 48 giờ tích cực vào cuộc, Trì đã sa lưới lực lượng công an. Khi tôi vào tới cổng công ty thì tôi thấy tôi xây ngang.
Chú bảo vệ đang mải mê cầm điện thoại trên tay, thì lúc đó tôi đã nảy sinh lòng tham và tôi đã giật điện thoại của chú bảo vệ. Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu cũng phát hiện và bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Xuân Phúc, 32 tuổi.
Trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm của nhiều vụ cướp giật tài sản nhằm vào phụ nữ đi đường.
Nơi trọ của Phúc, công an quận phát hiện tiền mặt và nữ trang là tài sản mà Phúc trộm cắp được, chưa kịp tiêu thụ.
Đáng nói hơn, Phúc từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích, nay tiếp tục tái phạm.
Mỗi cái vụ việc được khám phá, mỗi cái chuyên án được khám phá thành công, tôi đều rút ra những cái bài học kinh nghiệm.
Trong cái công tác lãnh đạo chỉ đạo, trong công tác phân tích đánh giá tình hình, trong cái công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Từ đó những cái vụ án sau nó xảy ra mặc dù nó khó khăn, nó phức tạp, thế nhưng mà với những cái bài học kinh nghiệm rút ra được.
Anh em đã áp dụng trong thực tiễn, cho nên cái kết quả đấu tranh với cái tội phạm ngày càng được nâng cao.
Không chỉ lén lút thực hiện hành vi, nhiều đối tượng còn công khai cướp giật tài sản trên đường phố.
Khu dân cư khiến nhiều người chứng kiến không khỏi bất an.
Với sự vào cuộc quyết liệt cùng với quyết tâm đấu tranh đến cùng với tội phạm của các chiến sĩ công an thành phố.
Tất cả những vụ cướp giật diễn ra trên địa bàn quận Liên Chiểu đều được đấu tranh và làm rõ triệt đề.
Nên chúng ta phải xác định cái trách nhiệm trong thời gian đấy rất nhiều việc.
Rất nhiều việc, cho nên thôi cũng mong muốn lãnh đạo công an quận cố gắng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong giai đoạn.
Và đảm bảo được cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mặc dù được cảnh báo nhiều lần về loại tội phạm cướp giật trên đường phố, nhưng vẫn còn không ít trường hợp người dân thờ ơ, mất cảnh giác.
Để không ai trở thành những bị hại tiếp theo.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần chủ động có biện pháp phòng ngừa hiệu quả cho chính bản thân và gia đình.
Gây ra trên 15 vụ trộm cắp két sắt, trộm hòm.
Công đức trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận như là thị xã Cửa Lò, thành phố Vinh.
Với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng, ba đối tượng vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Sau một thời gian kiên trì nghiên cứu quy luật hoạt động của các đối tượng, Công an huyện Nghi Lộc bước đầu bắt giữ ba đối tượng gồm Đặng Mai Ngọc, Nguyễn Văn Dũng và Nguyễn Duy Quân, cùng trú tại huyện Nghi Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 4 két sắt đã bị phá hỏng, một hòm công đức, 8 chỉ vàng, hai xe máy, 4 điện thoại di động, số tiền hơn 10 triệu đồng và các vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2020 đến nay đã gây ra trên 15 vụ trộm két sắt, trộm hòm công đức trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận.
Với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng, hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tại tỉnh Bình Định, ba đối tượng là Phan Nguyễn Nhật Huy, sinh năm 2003, Đoàn Thế Nhân, sinh năm 2002 và Mai Xuân Lâm, sinh năm 2002, cùng trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 10 tháng 4, các trinh sát lực lượng phòng chống ma túy đã phát hiện và bắt quả tang Huy.
Nhân và Lâm đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy tại một khu nhà trọ trên đường Biên Cương, thành phố Quy Nhơn.
Tăng vật thu giữ là 331 viên ma túy tổng hợp thuốc lắc, 23 gói ma túy, trong đó có 16 gói ma túy dạng nước xoài.
Bước đầu lực lượng công an xác định đây là đường dây mua bán ma túy do Phan Nguyễn Nhật Huy cầm đầu.
Và số ma túy trên chủ yếu được bán cho các đối tượng sử dụng trong các quán karaoke trên địa bàn. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo gồm Lê Phạm Minh Tuấn, trú tại quận Liên Chiểu.
Và Bùi Thị Liễu, chú tại tỉnh Thái Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2020, Tuấn bắt đầu móc nối với các đối tượng qua mạng xã hội để lấy ma túy từ phía Nam về Đà Nẵng tiêu thụ.
Toàn bộ số ma túy Tuấn giao cho Liễu cất giữ tại một phòng trọ trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn. Sau quá trình theo dõi, công an quận Ngũ Hành Sơn đã bắt quả tang cả hai.
Khi đang chuẩn bị bán ma túy cho một con nghiện, thu giữ trên người 40 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai bị cáo, công an quận đã phát hiện thêm 286 viên thuốc lắc, 6 gói ma túy dạng ketamin và một cân điện tử.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Phạm Minh Tuấn và Bùi Thị Liễu cùng mức án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 14.
Đoạn qua khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đôi nam nữ điều khiển chiếc xe máy với tốc độ cao khi qua ngã tư đã tông vào hông của đuôi xe khách.
Khiến một người tử vong tại chỗ, một người nguy kịch.
Thời điểm trên, xe máy do đôi nam nữ chưa rõ tên tuổi điều khiển chở nhau lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Đến đoạn ngã tư giao nhau với đường Nguyễn Huệ và quốc lộ 14, chiếc xe máy chạy băng thẳng với tốc độ cao.
Đã tông trực diện xe máy vào phần hông đuôi xe khách do tài xế Trịnh Thái Nguyên trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển lưu thông trên tuyến quốc lộ 14.
Cú tông mạnh đã khiến hai người ngồi trên xe máy bị văng rội ngược trở lại, ngã văng ra đường.
Cô gái tử vong tại chỗ, nam thanh niên bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước trong tình trạng nguy kịch.
Giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 22 Nam Ngư, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Long Biên, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Ngọc Khánh sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại khu 12, xã Tứ Hiệp, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Anh Vũ sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Có xu hướng tăng, ngày đêm giao động từ 21 đến 30 độ, có nơi cao hơn. Tuy nhiên, từ đêm ngày 13, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới nên mưa dông sẽ tăng trở lại, cùng nền nhiệt giảm đi đôi chút.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Tương tự trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa vài nơi lúc đêm sáng sớm, sẽ có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây, hửng nắng với mức nhiệt cao nhất ngày trong khoảng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Và cũng từ đêm ngày 13, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh dồn xuống.
Khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Thời tiết ở phần phía Bắc miền Trung không có gì khác biệt nhiều so với vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời ít mưa, sáng sớm có sương mù.
Ban ngày có những khoảng nắng nhẹ và nhiệt độ tăng dần lên ở mức 29 ba.
32 độ. Một vài nơi ở vùng núi phía Tây trời hơi nóng khi nhiệt độ có thể lên trên 34 độ.
Sang đến ngày
Tháng 4, khu vực này có khả năng sẽ xuất hiện mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng gió rất mạnh, đồng thời nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong cả 3 ngày tới mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ngày trời có nắng với nhiệt độ thời điểm giữa trưa khoảng từ 30 đến 33 độ.
Một vài nơi có thể vượt ngưỡng 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên đêm nay mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ngày mai có nắng với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 30 ba mươi ba độ.
Đến chiều tối mai là ngày 12 và ngày 13, do ảnh hưởng của vùng nhiễu động ở độ cao khoảng 1.500.
Nên mưa có xu hướng gia tăng ở các tỉnh phía Nam Tây Nguyên.
Trong cơn rông bà con cần đề phòng gió giật mạnh.
Sang đến ngày 14, mưa chỉ còn xảy ra cục bộ, ngày nắng nhiều hơn và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, chiều tối nay cũng có mưa rào và rông vài nơi.
Từ đêm mai, mưa rông trên khu vực sẽ tăng trên diện giải rác.